Tính đến 14 giờ chiều nay, Việt Nam đã có 117 bệnh nhân nhiễm COVID-19 đang được điều trị.
Trong đó có 3 bệnh nhân tình trạng rất nặng nằm tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Điều đáng mừng là có tới 26 bệnh nhân xét nghiệm âm tính lần 1, 7 bệnh nhân xét nghiệm âm tính lần thứ hai.
Đến thời điểm này, Việt Nam đã ghi nhận 134 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó có 17 trường hợp đã được điều trị khỏi và xuất viện.
Hiện có 21 tỉnh thành phố đã ghi nhận bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tổng số người đang được theo dõi cách ly là hơn 46.900 người.